xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Iraq và Iran. Trong khi đó, quan điểm khác biệt giữa Mỹ, Nga và Trung Quốc là lý do khiến Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không ra thông cáo lên án vụ việc người biểu tình quá khích tấn công Đại sứ quán Mỹ tại Iraq cách đây một tuần. Trung Quốc cho rằng mọi hành động của Hội đồng Bảo an nên phản ánh những diễn biến tình hình mới nhất và nhằm giúp ngăn chặn căng thẳng leo thang. The Chinese colleague I read afterwards that U.S. Trong khi đó, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc nhấn mạnh không thể phớt lờ cũng như không thể không đưa vụ không kích của Mỹ ở sân bay quốc tế Baghdad vào nội dung thông cáo của Hội đồng Bảo an. condemns China and Russia for blocking the press statement, presidential statement on the attack in the embassy in Baghdad.
Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển động, sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác.
Theo dữ liệu của cơ quan phòng chống buôn người Thái Lan, năm 2000.
Các lực lượng an ninh nước này đã giải cứu 1.807 nạn nhân của các đường dây buôn người. Đây là con số cao kỷ lục.
Trong số 1.807 người được giải cứu, 60% là phụ nữ, hầu hết là những người được đưa sang để làm lao động.
Gần 75% là người di cư đến từ Myanmar. Last year when I began investigating this trade, few Thai and his own roadblock to stop them from being transported to the camps further south. Vấn nạn buôn người tại Thái Lan có xu hướng gia tăng mạnh mẽ, đặc biệt là phục vụ nhu cầu nhân lực ngành khai thác hải sản và bóc lột tình dục. Back then,
Cảnh sát bang New South Wales đã buộc tội cố tình gây hỏa hoạn đối với 24 đối tượng trong số 183 người bị bắt liên quan đến vụ cháy rừng lịch sử đang diễn ra tại Australia.
53 người trong số này phải chịu trách nhiệm pháp lý vì không tuân thủ lệnh cấm lửa của chính quyền, 47 người bị buộc tội vứt thuốc lá và que diêm xuống đất.
Việc cố tình gây cháy rừng và hành vi liều lĩnh khiến đám cháy lan rộng tại Australia có thể bị xử mức án lên đến 21 năm tù.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vừa quyết định cấp thị thực nhập cảnh nhiều lần thời hạn 5 năm cho khách du lịch nước ngoài nhằm mục đích hỗ trợ kinh tế du lịch và củng cố vị thế của UAE là một điểm đến du lịch toàn cầu.
UAE hiện thu hút 21 triệu du khách nước ngoài mỗi năm. Khách du lịch đến từ châu Phi, một số nước Nam Mỹ, các nước Ả Rập ngoài vùng vịnh, các quốc gia châu Âu nằm ngoài EU và các nước thuộc Liên Xô trước đây nhập cảnh UAE phải xin thị thực.
riêng trong năm hai nghìn mười tám
Dubai đã đón 15,92 triệu du khách ở qua đêm.
Thưa quý vị, dịch bệnh viêm phổi bí ẩn đang bùng phát tại Trung Quốc.
Trong khi các chuyên gia y tế của Trung Quốc và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang khẩn trương xác định danh tính của loại virus gây bệnh này.
Thì các nước châu Á cũng đang đẩy mạnh các biện.

Rất nhiều người dân ở một khu chợ hải sản tại thành phố Vũ Hán của Trung Quốc bị viêm phổi chưa rõ nguyên nhân.
Ngày hai tháng 1, nhà chức trách thành phố Vũ Hán chỉ thị đóng cửa chợ.
Tính đến tối ngày 5 tháng 1, Trung Quốc ghi nhận 59 trường hợp viêm phổi không rõ nguyên nhân, trong đó có 7 ca trong tình trạng nguy kịch.
Ngoài ra, 163 người khác từng tiếp xúc với bệnh nhân cũng đã được đưa vào diện giám sát y tế.
Dịch viêm phổi ở địa phương này là chủng loại mới, không phải là hội chứng hô hấp cấp tính nặng, hội chứng hô hấp Trung Đông hoặc cúm gia cầm.
Đặc khu Hồng Kông Trung Quốc đã tiến hành khử trùng khẩn cấp tại các sân bay và tàu hỏa xuất phát từ thành phố Vũ Hán.
Đồng thời yêu cầu kiểm tra thân nhiệt hành khách sau khi ghi nhận 15 trường hợp bị nhiễm trùng đường hô hấp và sốt đến từ Vũ Hán từ cuối tháng 12 đến nay.
Mới đây nhất, Singapore đã phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm bệnh.
Nhân là một bé gái 3 tuổi đến từ Trung Quốc, từng du lịch đến thành phố Vũ Hán và đã được cách ly để điều trị.
Singapore bắt đầu quét thân nhiệt tất cả hành khách đến từ Vũ Hán.
Các đơn vị y tế sẽ thực hiện theo các quy trình kiểm soát bệnh nhiễm trùng, thực hiện giám sát tại các khu vực đông người, điều chỉnh giờ thăm bệnh nhân và giảm thiểu số người ở lại bệnh viện.
Nhà chức trách Macau, Đài Loan, Trung Quốc, chính quyền Hàn Quốc, Malaysia, Thái Lan cũng đang thực hiện những biện pháp kiểm tra.

Và tuyên truyền về dịch bệnh. Tổ chức Y tế Thế giới đang theo dõi chặt chẽ diễn biến của căn bệnh viêm phổi bí hiểm này.
WHO cho biết đang giữ liên lạc chặt chẽ với giới chức Trung Quốc, nơi một cuộc điều tra đang được tiến hành để tìm ra nguyên nhân gây bệnh.
Những ngày vừa qua thì một loạt các nước, đặc biệt là các nước trong khu vực châu Á như Singapore, Hàn Quốc, Malaysia, Thái Lan.
Đang thực hiện các biện pháp kiểm tra an toàn và tuyên truyền về dịch bệnh đối với các chuyến tàu và chuyến bay đến từ Vũ Hán.
Trong khi mà chính quyền Trung Quốc vẫn tiếp tục.
Ghi nhận thêm các trường hợp viêm phổi cấp chưa rõ nguyên nhân. Vâng, và trước tình hình phức tạp này thì Bộ Y tế của Việt Nam thì cũng đã đưa ra chỉ đạo các địa phương giám sát chặt chẽ.
Để ứng phó với tình hình dịch bệnh viêm phổi gây ra bởi virus lạ đang lây lan tại Trung Quốc.
Cụ thể là Bộ Y tế Việt Nam đã yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố tăng cường giám sát cửa khẩu, dùng máy đo thân nhiệt từ xa.
Và quan sát tình hình sức khỏe của các hành khách có tiền sử đến từ thành phố Vũ Hán.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cuộc trao đổi ngắn của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với đại diện Bộ Y tế ngay sau đây.
Thưa ông, ông có thể cho biết thêm về tình hình bệnh viêm phổi cấp đang diễn ra tại Trung Quốc.
Và liệu có nguy cơ nào của bệnh viêm phổi này có thể xâm nhập tại Việt Nam hay không?
Vâng, trong thời gian vừa qua thì trên một số nguồn tin có đưa cái thông tin là tại Trung Quốc.
Tỉnh Hồ Bắc cũng đã ghi nhận những cái trường hợp viêm phổi chưa rõ nguyên nhân.
Hiện tại là đang trong cái thời điểm mà mùa xuân, đông xuân và cái đặc biệt nữa là gần Tết, đầu năm mới.
Chính vì vậy mà cái thời tiết thuận lợi, rồi cái vấn đề giao lưu đi lại, giao thương của người dân thì cũng rất là cao.
Chính vì vậy mà có rất nhiều những cái nguy cơ có khả năng ghi nhận những trường hợp đi từ Trung Quốc đến những cái thành phố khác.
Việt Nam của chúng ta thì cũng là một cái nước mà giáp với Trung Quốc.
Chính vì vậy vẫn có khả năng ghi nhận những trường hợp mà có thể từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Trước cái tình hình như thế này thì Bộ Y tế đã có những cái phương án chủ động như thế nào?
Để phòng ngừa bệnh viêm phổi cấp từ Trung Quốc có thể xâm nhập vào Việt Nam?
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo việc tăng cường giám sát chặt chẽ tại cửa khẩu.
Tăng cường việc sử dụng máy đo thân nhiệt, tăng cường quan sát những thể trạng hành khách.
Đặc biệt là đối với những hành khách mà đi trở về từ vùng có dịch.
Bên cạnh đó thì cũng tăng cường cái việc chỉ đạo, cái việc giám sát tại cộng đồng.
Những cái trường hợp mà có tiền sử đi về từ vùng có dịch mà có những cái biểu hiện ốm hoặc là có biểu hiện sốt.
Mà có tiền sử dịch tễ thì cũng cần phải có những khai báo y tế cũng như là có thông báo.
Đối với cơ quan y tế để có những cái hướng dẫn xử lý kịp thời.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo tất cả những cái cơ sở y tế rồi sở y tế.
Các cửa khẩu, cơ quan kiểm dịch y tế tăng cường cái việc mà rà soát lại những cái trang thiết bị vật chất.
Rồi sẵn sàng trong cái việc mà ứng phó trong trường hợp mà ghi nhận những cái trường hợp.
Hiện tại thì theo thông tin thì tại Trung Quốc thì vẫn chưa có bằng chứng lây truyền từ người sang người.
Xét nghiệm gần đây nhất thì cũng cho thấy rằng là đã loại trừ những cái tác nhân gây bệnh.
Như là cúm hoặc là cúm gia cầm hoặc là do virus adenovirus, cũng loại trừ những cái tác nhân khác.
Như là SARS, MERS-CoV, người dân cũng không quá nên là hoang mang lo lắng.
Bên cạnh việc theo dõi, Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân chủ động vệ sinh cá nhân nơi ở.
Nếu có các biểu hiện sốt, cảm cúm bất thường nên đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán kịp thời.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động ngày hôm nay.